Và đây là chuyên án đã được Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an thành phố Hà Nội.
Và Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Bộ Công an phối hợp đấu tranh.
Trước đó qua công tác trinh sát, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an Hà Nội.
Phát hiện đối tượng Tạ Anh Tuấn sinh năm 1979, trú tại phường Quỳnh Lôi, quận Hai Bà Trưng, Hà Nội.
Sẽ lên Sơn La mua heroin vận chuyển về Hà Nội để cung cấp cho các đại lý trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Theo đó, khoảng 5 giờ sáng ngày 5 tháng 12, tại khu vực km 53 quốc lộ 32, thị trấn Tây Đằng, huyện Ba Vì, Hà Nội.
Tổ công tác bắt giữ Tạ Anh Tuấn cùng Nguyễn Hồng Quân là lái xe cùng tang vật là 47 bánh heroin, trọng lượng 16.373 gram.
Một túi ma túy tổng hợp metafetamin trọng lượng 19,7 gram, ba điện thoại di động và một số đồ vật tài sản có liên quan.
Khai nhận tại chỗ, các đối tượng cho biết số ma túy trên được một đối tượng nam giới tên Thổ.
Ở xã Lóng Luông, huyện Vân Hồ, tỉnh Sơn La, thuê vận chuyển về Hà Nội với tiền công là 120 triệu đồng.
Hiện Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an Hà Nội tiếp tục đấu tranh khai thác mở rộng.
Làm rõ hành vi phạm tội của các đối tượng trong chuyên án vận chuyển trái phép chất ma túy này.
Tại tỉnh Quảng Ngãi, trước vấn nạn ma túy xâm nhập gây phức tạp địa bàn giáp danh ven biển tỉnh Bình Định.
Là xã Phổ Thạnh và Phổ Châu, huyện Đức Phổ.
Công an huyện Đức Phổ đã tập trung lực lượng liên tiếp triệt xóa nhiều ổ nhóm đối tượng buôn bán ma túy.
Đây là đối tượng Nguyễn Văn Khánh, 19 tuổi, ở thôn Tân Diêm, xã Phổ Thạnh, huyện Đức Phổ.
Chuyên bán các loại ma túy đá, cỏ cho các thanh niên đi biển tại địa phương.
Còn đây là nhóm đối tượng gồm Trần Ngọc Thủ, 29 tuổi, Nguyễn Y Có, 23 tuổi và Nguyễn Hữu Phước, 20 tuổi.
Đều trú tại thôn Tấn Lộc, xã Phổ Châu, huyện Đức Phổ, có hành vi mua bán tàng trữ trái phép chất ma túy.
Các đối tượng trên mua ma túy đá từ thành phố Hồ Chí Minh đem về Quảng Ngãi bán lại cho các đối tượng khác.
Ở khu vực giáp ranh hai tỉnh Quảng Ngãi và Bình Định. Có ý định cùng có tham gia. Lúc đầu là chỉ muốn mua về cho có, em bỏ tiền ra cho có bán. Rồi sáng hôm sau thì Phước về và đưa cái gói ma túy nó cho em.
Hiện nay, tình hình tội phạm ma túy diễn biến phức tạp.
Địa bàn hoạt động của các đối tượng ma túy không chỉ tập trung ở thành thị mà đã lây lan đến vùng nông thôn, vùng ven biển.
Đặc biệt, tội phạm này lợi dụng địa bàn giáp ranh để thuận tiện hoạt động.
Tội phạm ma túy và người nghiện ma túy tự mình hoặc cấu kết với tội phạm hình sự gây ra nhiều vụ án cướp.
Cướp giật tài sản, trộm cắp, cố ý gây thương tích, gây rối trật tự công cộng.
Với hoạt động ngày càng manh động, liều lĩnh.
Sẵn sàng chống trả quyết liệt lực lượng chức năng khi bị phát hiện, bắt giữ.
Nhằm tẩu thoát, giải cứu đồng bọn hoặc tiêu hủy vật chứng.
Do điều kiện thời tiết vào mùa mưa bão, nhiều thanh thiếu niên làm ăn xa.
Chủ yếu là đi biển trở về địa phương sinh sống.
Lợi dụng tình hình trên thì các đối tượng mua bán ma túy cũng tăng cường hoạt động hết sức phức tạp.
Trước tình hình đó thì lãnh đạo công an huyện đã chỉ đạo lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an huyện.
Tăng cường công tác nắm tình hình, bám sát địa bàn, đối tượng, đấu tranh triệt xóa tội phạm và tệ nạn ma túy.
Nhằm ổn định tình hình an ninh trật tự ở địa phương.
Cho dù tội phạm ma túy hoạt động ngày càng tinh vi và liều lĩnh, Công an huyện Đức Phổ tiếp tục chủ động nắm tình hình.
Kịp thời phát hiện, đấu tranh với những hành vi mua bán, vận chuyển trái phép chất ma túy.
Góp phần to lớn trong việc kiềm chế sự gia tăng của tội phạm ma túy và tệ nạn ma túy trên địa bàn tỉnh.
Liên quan đến vụ nổ mìn tại một nhà dân ở thị trấn Liên Nghĩa, huyện Đức Trọng mà truyền hình Công an Nhân dân đã thông tin.
Vào sáng ngày hôm nay, Công an tỉnh Lâm Đồng đã tổ chức thực nghiệm điều tra vụ nổ.
Hai đối tượng trực tiếp gây án là Trịnh Hưng Ý, trú tại thị trấn Liên Nghĩa, huyện Đức Trọng.
Và đối tượng Song Hưng Cường trú tại thị trấn Di Linh, huyện Di Linh đã diễn tả lại toàn bộ sự việc.
Theo đó, do anh Phạm Quốc Lưu ở số 129/9 Hoàng Văn Thụ, thị trấn Liên Nghĩa, huyện Đức Trọng mượn tiền của Ý.
Trả lãi được một thời gian thì bỏ trốn nên Ý đã nhờ người tìm mua thuốc nổ và chế tạo mìn để Ý gài vào nhà anh Lưu nhằm dọa dẫm.
Sau khi được Cầm Quốc Biệt trú tại xã Tân Thành, huyện Đức Trọng tìm và nhờ được 4 người cung cấp kíp thuốc nổ và chế tạo quả nổ.
Vào nửa đêm ngày 9 tháng 10, Ý và Song Hưng Cường mang mìn đến nhà anh Lưu.
Cường trèo vào đặt mìn trước hiên nhà, Ý đứng cảnh giới.
Sau đó đích thân Ý trèo vào kiểm tra rồi trở ra mới kích hoạt cho mìn phát nổ.
Do lượng chất nổ không nhiều, sức công phá không lớn, thời điểm xảy ra vụ nổ gia đình anh Lưu đi vắng nên đã không gây thiệt hại nhiều về tài sản.
Sau khi vụ việc xảy ra, phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Lâm Đồng đã lập án đấu tranh.
Đến đêm ngày 3 tháng 12 thì triệu tập 7 đối tượng liên quan đến cơ quan công an để làm việc.
Củng cố hồ sơ chứng cứ, vào chiều ngày 6 tháng 12.
Phòng Cảnh sát Hình sự đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam 2 tháng đối với Ý và Cường về tội gây dối trật tự công cộng.
Được biết, Cường là đối tượng có một tiền án 9 năm tù giam về tội giết người, ra tù vào năm 2000.
Ý có một tiền án 9 tháng tù về tội đánh bạc.
Thay vì làm lại cuộc đời sau những sai phạm, Nguyễn Văn Hải sinh năm 1985.
Trú tại phường Thủy Dương, thị xã Hương Thủy, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Là người có 3 tiền án, 2 tiền sự về hành vi trộm cắp tài sản.
Mới ra tù vào tháng 11 năm 2015 lại tiếp tục trộm cắp tài sản.
Theo đó vào khoảng 2 giờ sáng ngày 3 tháng 12 năm 2017.
Nguyễn Hải đột nhập vào nhà một người dân trên địa bàn phường An Cựu, thành phố Huế.
Lấy một túi sách bên trong có ba máy xăm hình, một bộ nguồn điện.
Lấy được tài sản, Hải nhờ một người bán với giá là 800.000 đồng để tiêu xài cá nhân.
Đến ngày 5 tháng 12 năm 2017.
Tội phạm về trật tự xã hội công an tỉnh Thừa Thiên Huế phát hiện và bắt giữ Hải.
Chuyển công an thành phố điều tra làm rõ.
Tài sản Hải lấy trộm được trị giá hơn 11 triệu đồng.
Vào ngày 6 tháng 12, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Huế ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam 2 tháng đối với Nguyễn Hải để tiếp tục điều tra mở rộng.
Một tụ điểm đánh bạc được tổ chức công khai giữa ban ngày trong khu dân cư.
vừa bị công an thành phố biên hòa tỉnh thừa thiên huế
Đồng Nai triệt phá, bắt quả tang hơn 20 đối tượng đang tổ chức đánh bạc bằng hình thức sóc đĩa.
Thu giữ tại hiện trường gần 60 triệu đồng.
Bước đầu cơ quan công an xác định sòng bạc này do đối tượng Vũ Thành Đạt sinh năm 1988.
Ngụ khu phố 6 phường Tân Biên tổ chức hoạt động rất tinh vi.
Thường xuyên thay đổi địa điểm, bố trí người cảnh giới.
Nếu phát hiện có người lạ đi vào, các đối tượng này sẽ thông báo cho các con bạc phía trong để giải tán.
Tuy nhiên, sau nhiều ngày theo dõi, các trinh sát đội cảnh sát hình sự công an thành phố Biên Hòa.
Đã quyết định triệt phá sòng bạc này để lập lại an ninh trật tự ở địa phương.
Qua sàng lọc, bước đầu cơ quan điều tra công an tp Biên Hòa đã ra quyết định tạm giữ hình sự 9 đối tượng.
Để tiếp tục điều tra xử lý về hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Vào sáng ngày hôm nay, đồn biên phòng Bát Sát đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Liên quan đến đối tượng vận chuyển pháo nổ từ Trung Quốc vượt biên giới vào Việt.
Trước đó vào lúc 17 h ngày 5 tháng 12, tại khu vực bờ sông biên giới thuộc thôn 3 xã Bản Vược.
Tổ tuần tra đồn biên phòng Bát Sát đã phát hiện và bắt giữ một đối tượng.
Đang có hành vi vận chuyển pháo nổ vượt biên giới từ Trung Quốc về Việt Nam.
Tổ công tác tiến hành lập biên bản phạm tội quả tang và yêu cầu đối tượng về đồn biên phòng để điều tra làm rõ.
Tại đồn biên phòng, đối tượng Nông Thị Khâm sinh năm 1982, dân tộc Tày.
Trú tại tổ 12 phường Nam Cường, thành phố Lào Cai khai nhận.
Trước đó Khâm đã vượt biên sang Trung Quốc mua số pháo trên về để bán kiếm lời.
Toàn bộ số pháo có trọng lượng 23,2 kg. Căn cứ vào hành vi và kết quả giám định của Viện Khoa học Kỹ thuật Hình sự, Bộ Công an.
Vào ngày hôm nay, đồn biên phòng Bát Sát đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Nông vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và ra lệnh tạm giam đối với Nguyễn Văn Phương, sinh năm 1980, trú tại xã Trúc Sơn, huyện Cư Rút.
Về hành vi giết người.
Vào khoảng 11 h 30 phút ngày 25 tháng 11, em trai của Phương là Nguyễn Văn Hồng.
Điều khiển xe ô tô ben chở đất từ xã Cư Cơ Nia về xã Trúc Sơn.
Thì chèn vỡ bao đựng mủ cao su của anh Nông Văn Công sinh năm 1986.
Trú tại thôn 2 xã Cư Cơ Nia đang để bên lề đường, tiếp tục điều khiển xe đi.
Một lúc sau Hồng quay lại thì bị Công chặn lại và đánh vào mặt.
Cũng trong ngày, Công đã cùng Hoàng Đức Tường sinh năm 87, Nông Văn Công.
Và một số đối tượng khác cùng chú tại xã Cư Cơ Nia, huyện Cư Rút.
Tìm, chặn xe và hành hung Hồng.
Sau khi biết em trai bị đánh, Phương đã cầm theo con dao.
Rồi rủ thêm cậu ruột là Đậu Văn Phú đi cùng.
Tới khu vực thôn 1 xã Cư Cơ Nia, Phương cầm dao cùng Phú đi tới.
Thì bị Tường dùng mũ bảo hiểm đánh và ném về phía Phú.
Còn Nông Văn Thắng sinh năm 1964, trú tại xã Cư Cơ Nia lao về phía Phương.
Bị Phương dùng dao đâm hai nhát, còn Tường bị Phương chém một nhát vào gáy.
Hậu quả, Nông Văn Thắng tử vong trên đường đi cấp cứu.
Còn Tường bị thương và được mọi người đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Đắk Lắk.
Sau đó Phương đã đến công an huyện Cư Rút đầu thú và khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Vào ngày hôm nay, Hội đồng thi hành án tỉnh Đắk Lắk đã thi hành án tử tù.
Vi Bế Ngoạt, 42 tuổi, trú ở xã Ea Leo, huyện Ea Leo, tỉnh Đắk Lắk.
Bằng hình thức tiêm thuốc độc.
Trước đó vào ngày 21 tháng 10.
Năm 2013, trên đường về ngang nhà cháu Hà Cao Nguyên sinh năm 2003 ở cùng thôn.
Ngoạt thấy một con ngan nên nảy sinh ý định bắt trộm để mang về làm thịt.
Khi Ngoạt đang bắt ngan thì bị cháu Nguyên phát hiện.
Sợ cháu Nguyên nói cho mọi người biết, Ngoạt đi vào bếp lấy một chiếc búa đập nhiều nhát.
Vào vùng đầu và mặt cháu Nguyên khiến cháu tử vong tại chỗ.
Trong lúc Ngoạt sát hại cháu Nguyên, cháu Hà Phú Quý sinh năm 2000 là anh của cháu Nguyên.
Bị dị tật đang nằm dưới nền nhà kêu ú ớ cũng đã bị Ngoạt dùng búa đánh tử vong.
Sau khi gây án tối cùng ngày, Ngoạt bắt xe buýt sang nhà người quen ở huyện Crong Park.
Tỉnh Đắk Lắc để lần trốn.
Và đến khoảng 15 h ngày 25 tháng 10 năm 2013, Ngoạt bị cơ quan công an bắt.
Khi đang lẩn trốn tại thôn Thạch Xuân, xã Ea Kênh, huyện Crong Park.
Tại trụ sở công an, Ngoạt đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Hai cấp tòa sơ thẩm và phúc thẩm đều tuyên phạt Vi Bế Ngoạt mức án tử hình.
Tiếp theo bản tin là thông tin về truy nã tội phạm với biên tập viên Thu Hương. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thái Nguyên đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Bế Thị Tư, sinh năm 1981, hộ khẩu thường trú tại xóm Nghè, xã Xuân Phương, huyện Yên Thế, tỉnh Bắc Giang.
Tội cướp tài sản. Cũng phạm tội cướp tài sản và phải nhận quyết định truy nã của cơ quan thi hành án hình sự.
Và hỗ trợ tư pháp công an tỉnh Thái Nguyên là đối tượng Nguyễn Văn Dũng, sinh năm 1987.
Đối tượng này cao 1m70, khuôn mặt trái xoan, sống mũi thẳng và có sẹo chấm ngay đuôi lông mày trái.
Ngoài ra, cơ quan thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp công an tỉnh Thái Nguyên.
Còn ra quyết định truy nã đối với đối tượng Trần Hiển Tùng, sinh năm 1986.
Hộ khẩu thường trú tại xã Đắc Sơn, thị xã Phổ Yên, tỉnh Thái Nguyên về tội trộm cắp tài sản.
Đối tượng này cao 1m66, khuôn mặt hình tam giác, sống mũi thẳng, nếp tai dưới rô.
Và có sẹo chấm cách 0,5 cm dưới trước đầu lông mày phải.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng.
Của Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an.
sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai một nghìn sáu trăm sáu mươi bảy hoặc chín trăm bốn mươi sáu ba trăm mười bốn bốn trăm hai mươi chín hoặc cơ quan công an nơi gần nhất
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Và để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.